Thưa quý vị và các bạn, hôm nay là ngày đầu tiên tổ chức đấu giá trực tuyến 11 biển số xe ô tô của 10 tỉnh thành phố.
Thế nhưng chỉ sau ít phút buổi sáng hoạt động thì website đã bị tê liệt, khiến việc đấu giá không thể diễn ra được.
Liên quan đến vấn đề này thì chiều nay đại diện đơn vị phụ trách đấu giá đã tổ chức họp báo thông tin về vấn đề này.
Website đấu giá trực tuyến biển số xe ô tô lần thứ nhất đã bắt đầu được mở trong nhiều ngày qua.
Mặc dù đã được vận hành thử liên tục, thế nhưng trong ngày hôm nay, vào phiên đấu giá trực tiếp lần đầu tiên thì đã hiển thị lỗi như thế này.
Điều này đã khiến nhiều người tham gia đấu giá không thể truy cập tài khoản.
Từ 8 giờ sáng ngày 22 tháng 8 năm 2023, do lượng truy cập vào trang đấu giá trực tuyến https dgbsvpa.com.vn đã tăng cao đột biến, dẫn đến hệ thống kỹ thuật gặp sự cố.
Khách hàng không truy cập được vào phòng đấu giá biển số.
Tại buổi họp báo do công ty đấu giá hợp danh Việt Nam tổ chức, đại diện công ty cho biết sự cố kỹ thuật đang được công ty tập trung mọi nguồn lực để khắc phục sự cố trong thời gian sớm nhất, bảo đảm đáp ứng nhu cầu của khách hàng.
Đối với những khách hàng đã nộp tiền hồ sơ, tiền đặt trước và tham gia đấu giá 11 biển số xe ô tô ngày 22 tháng 8 năm 2023 sẽ được đảm bảo giữ nguyên quyền lợi khi tham gia đấu giá cuộc đấu giá tiếp theo.
Theo đúng tinh thần của nghị quyết số 73 2022 QH15 ngày 15 tháng 11 năm 2022 của Quốc hội về thí điểm đấu giá biển số xe ô tô và quy chế đấu giá đã ban hành.
Liên quan đến vấn đề bao giờ các cuộc đấu giá sẽ được tiếp tục, đại diện công ty cũng cho biết sau khi khắc phục sự cố kỹ thuật, thời gian tổ chức lại sẽ được công ty thông báo tới khách hàng trong thời gian sớm nhất. 2023 TB-VTA.